Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam đã phối hợp cùng Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam.
Tổ chức chương trình đối thoại Kinh tế tuần hoàn từ góc nhìn quốc tế đến tiềm năng triển khai tại Việt Nam.
Tại buổi đối thoại, ông Nguyễn Quang Vinh, Phó Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam đã khẳng định.
Nền kinh tế tuần hoàn đang mở ra cho các doanh nghiệp Việt Nam nhiều cơ hội lớn.
Hiện các doanh nghiệp vẫn phải đấu tranh giữa kinh doanh, đầu tư sản xuất với bảo vệ môi trường.
Nền kinh tế tuần hoàn sẽ giải quyết tốt sự xung đột đó.
Vì vậy, cần khuyến khích các doanh nghiệp đưa ra các công nghệ sáng tạo hướng tới mô hình kinh tế.
Trong đó các hoạt động sản xuất, dịch vụ đề cao mục tiêu kéo dài tuổi thọ của vật chất và loại bỏ tác động tiêu cực đến môi trường.
Đại sứ Phần Lan tại Việt Nam cũng cho biết, tại Phần Lan, nền kinh tế tuần hoàn có giá trị vô cùng lớn.
Đến năm 2030, lợi ích ròng ước tính sẽ lên đến khoảng 600 tỷ đô la Mỹ, thu hút cả khu vực đầu tư tư và công.
Vì vậy, Việt Nam cũng cần tập trung vào việc tạo ra một hệ thống kết nối, tăng cường sử dụng nhiên liệu tái tạo.
Bởi rác thải chủ yếu đến từ sản xuất hàng ngày, gây ra rất nhiều hậu quả với môi trường.